Tại khu vực thủy điện Rào Trăng Ba, một nhóm công nhân may mắn thoát nạn đã tình nguyện tiếp tục ở lại khu vực khó khăn này để cùng với lực lượng chức năng triển khai việc tìm kiếm những nạn nhân mất tích. Anh em quá cái cơn sợ hãi thì cũng ổn định tinh thần lại rồi. Nhưng mà giờ chỉ có một cái lo lắng nhất là để làm thế nào đó để đoàn cứu hộ vào kịp thời mà có máy móc thiết bị để mà đào bới này mà tìm. Hiện vẫn còn 15 công nhân mất tích.
Câu chuyện hôm nay, thông tin về kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14 khẳng định kỳ họp có một vị trí đặc biệt quan trọng, không chỉ là một kỳ họp cuối năm đơn thuần mà có tính chất tổng kết lại rất nhiều nội dung, nhiệm vụ đã được Quốc hội đề ra từ đầu nhiệm kỳ cho đến nay.
Ngoài công tác xây dựng pháp luật, nhiều người dân cử tri trông đợi ở nghị trường là những giải pháp được bàn thảo quyết định để có bước đi vững chắc trong sự phát triển kinh tế xã hội vào thời điểm đại dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến phức tạp.
Những bước thiết từ cuộc sống đang đòi hỏi.
Từ những thông tin chính phủ trình Quốc hội cũng như thực tế cuộc sống qua phản ánh của cử tri tới nghị trường cho thấy có nhiều điểm sáng trong phát triển kinh tế xã hội năm 2020 cũng như cả giai đoạn trong 5 năm qua.
Tuy nhiên, rất nhiều câu hỏi được đặt ra đòi hỏi quyết sách từ nghị trường như dù năm 2020 tăng trưởng dương nhưng nguồn thu bị giảm mạnh và chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến đầu tư phát triển.
Chi thường xuyên, sức chống chịu của doanh nghiệp hay là việc làm của người dân.
Đứng trước những vấn đề rất lớn và khó ấy, nhiệm vụ đặt ra cho mỗi đại biểu rất nặng nề và trách nhiệm cũng rất lớn lao.
Thì số đối tượng chống đối chính trị phản động lại ra sức tuyên truyền xuyên tạc, chia rẽ tình đoàn kết của quân dân.
Tuyên truyền chống phá nhà nước Việt Nam bằng những thủ đoạn nham hiểm.
Và đây chính là ghi nhận trên báo Công an Nhân dân trong chuyên mục phòng chống diễn biến hòa bình đã làm rõ các thủ đoạn này.
Theo bài viết, trong lúc Đảng, Nhà nước và người dân đang nỗ lực đồng lòng để ứng phó giải quyết hậu quả của bão lũ.
Thì số đối tượng chống đối chính trị phản động lại ra sức tuyên truyền xuyên tạc, chia rẽ tình đoàn kết quân dân.
Tuyên truyền chống phá nhà nước Việt Nam bằng những thủ đoạn nham hiểm.
Một số trang tin của tổ chức khủng bố Việt Tân, Nhật ký yêu nước ra sức đăng tải những thông tin sai trái.
Vu cáo Đảng, Nhà nước Việt Nam không quan tâm đến công tác phòng chống bão lũ tại các tỉnh miền Trung.
Và đáng chú ý là trang tin phản động Nhật ký yêu nước thường xuyên đăng tải thông tin tuyên truyền.
Cắt ghép hình ảnh video để vu cáo Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Bài viết cũng khẳng định người Việt chúng ta tự hào về tinh thần đoàn kết, truyền thống tương thân tương ái.
Đó chính là thứ vũ khí sức mạnh mềm.
Chúng ta đương đầu, đánh thắng nhiều thế lực ngoại xâm cũng như chung tay vượt qua các đợt thiên tai.
Trong lúc này, truyền thống đó đang được đồng bào cả nước thể hiện sâu sắc.
Thì sự đáng lên án trong khi đó có những tiếng nói dù mang dòng máu Việt lại thể hiện sự lạc điệu, bất nhân, bất nghĩa.
Chính những người đó với những tiếng nói giả danh sự thương cảm người dân vùng lũ.
Càng lộ rõ bụng dạ xảo trá, bội bạc với đồng bào.
Tiếp tục là một bài viết trên báo Lao động.
Trước tình trạng một số nơi bị ảnh hưởng bởi lũ lụt.
Có hiện tượng là tăng giá các mặt hàng thiết yếu như là gạo, rau xanh, thịt lợn.
Các cơ quan chức năng đang phải ra soát nhằm ngăn chặn hiện tượng đầu cơ, tích trữ và tăng giá.
Cũng theo ghi nhận của báo Lao Động thì giá thực phẩm, nhất là rau củ quả.
Hàng loạt chợ tại thành phố Đà Nẵng đã tăng cao.
Nguyên nhân khiến rau củ tăng giá.
Đó là do mưa lũ khiến cho các vùng rau của Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi bị ngập lụt hư hại.
Nguồn hàng của các tiểu thương hiện nay chỉ còn phụ thuộc vào rau củ của Đà Lạt.
Theo đánh giá của vụ thị trường trong nước Bộ Công Thương.
Hiện bắt đầu xuất hiện tình trạng người dân hết lương thực dự trữ.
Ở những vùng bị chia cắt do ngập sâu, ngập dài ngày tại nhiều địa phương, khu dân cư.
Chính vì vậy, vụ thị trường trong nước cho hay cần phải thiết lập mạng lưới doanh nghiệp sản xuất.
Cấp phát lương thực, thực phẩm cho người dân vùng lũ lụt.
Đồng thời có các phương án căn cơ như kế hoạch sản xuất thức ăn, rau khô và lương khô.
Tế. Trong ngày 20 tháng 10, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, Vĩnh Ngương, An Giang và phòng phòng chống ma túy và tội phạm vừa liên tiếp bắt giữ 3 vụ buôn lậu, thu giữ hàng hóa trị giá gần 80 triệu đồng. Ngày 19 tháng 10, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên phối hợp với Chi cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên và tổ công tác liên ngành phát hiện tại bờ Tây kênh Vĩnh Tế.
Thuộc địa bàn thị trấn Tịnh Biên, có bốn đối tượng đang mang vác các bao đồ chất lên hai thuyền máy đậu sát bờ kênh.
Tổ công tác ra tiếp cận các đối tượng để kiểm tra.
Thấy lực lượng chức năng, các đối tượng bỏ lại các bao đồ và bỏ chạy.
Qua kiểm tra phát hiện 600 hộp kem dưỡng da, 312 lon bia và hai thuyền máy.
Tổng trị giá tăng vật phương tiện khoảng 60 triệu đồng. Tiếp đó vào lúc 1 giờ 30 phút sáng ngày 20 tháng 10, đồn biên phòng Vĩnh Ngương.

Cho biết đang phối hợp với Cục Phòng chống rửa tiền.
Để rà soát doanh thu của ứng dụng cho thuê phim Netflix trong 4 năm qua để truy thu thuế.
2 năm qua, Netflix trở thành ứng dụng cho thuê phát video theo yêu cầu phổ biến hàng đầu tại Việt Nam.
Với giá thuê từ 200 đến 300 ngàn đồng mỗi tháng.
Ứng dụng này cho phép bốn thiết bị cùng sử dụng cho khán giả giải trí.
Tuy nhiên đến nay, Netflix vẫn chưa có văn phòng đại diện và máy chủ tại Việt Nam.
Chưa thực hiện nghĩa vụ thuế.
Trong khi đó, luật an ninh mạng đã có hiệu lực.
Quy định các doanh nghiệp nước ngoài kinh doanh.
Thu nhập tại Việt Nam từ hoạt động trên mạng.
Phải lưu trữ dữ liệu tại Việt Nam.
đồng thời các doanh nghiệp này phải có nghĩa vụ
Chuyển cho cơ quan thuế những dữ liệu này để quản lý thuế.
Do đó, kết hợp với luật quản lý thuế có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 vừa qua.
Tổng cục Thuế đã kết hợp yêu cầu 45 ngân hàng thương mại.
Cung cấp thông tin cho việc rà soát doanh thu của Netflix.
Tổng cục Thuế cũng cho biết động thái hợp tác của Netflix.
Khi đơn vị này đã làm việc với Tổng cục cũng như Bộ Tài chính.
Để đặt văn phòng đại diện máy chủ tại Việt Nam.
Phục vụ cho công tác kê khai thuế.
Tiếp tục với thông tin văn hóa văn nghệ.
Tuổi trẻ và tương lai thành phố được chọn làm chủ đề.
Tại trại sáng tác và triển lãm nghệ thuật sắp đặt.
Do Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật.
Phối hợp với Hội Mỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức.
Các tác phẩm triển lãm thể hiện tư duy sáng tạo của họa sĩ.
Sinh viên nghệ thuật hướng đến xây dựng, phát triển thành phố.
Đây là lần thứ hai trại sáng tác mỹ thuật.
Theo ngôn ngữ nghệ thuật sắp đặt.
Được tổ chức dành cho các tác giả trẻ của Hội Mỹ thuật.
Và sinh viên đang theo học ngành mỹ thuật kiến trúc trên địa bàn.
khởi động từ cuối năm hai nghìn mười chín
Đến nay, ban tổ chức đã chọn được 7 nhóm tác phẩm.
Để trao giải và dàn dựng triển lãm.
Các tác phẩm được lựa chọn đều thể hiện sự suy tư.
Cách nhìn của người trẻ về tương lai thành phố.
Với khát vọng băn khoăn đối với sự vươn lên phát triển.
Hoàn thiện bản ngã con người và môi trường sống đô thị. Với sự nghiên cứu sâu về ngôn ngữ, nghiên cứu sâu về chủ đề đề tài và chịu khó phản biện về cái ý tưởng của mình trong quá trình thể hiện, thì tôi cho là các tác giả đều nói được cái tâm tư, tình cảm, trách nhiệm của trẻ đối với sự phát triển đi lên của thành phố, và họ cũng nêu được băn khoăn của họ đối với tương lai.
Của thành phố và họ cũng mong muốn cộng đồng người, chính quyền đô thị cũng hiểu họ hơn.
Trong quá trình họ sống, sinh hoạt và hoạt động sáng tạo tại thành phố.
Sau nhiều công nghệ mới và truyền tải thông điệp ý nghĩa nhân văn.
Công trình Ego, Bản ngã và đô thị.
Do nhóm sinh viên và thạc sĩ Phan Bảo Châu.
Giảng viên ngành thiết kế đồ họa.
Trường Đại học FPT tp hcm thực hiện.
Đã xuất sắc giành giải nhất.
Công trình ấn tượng với người xem khi kết hợp.
Nhiều kỹ thuật hiện đại như phim hoạt hình 2D.
Điêu khắc và trình chiếu projection mapping.
Tranh minh họa và AR, thực tế ảo tăng cường. Cái triển lãm Bản ngã và đô thị này mong muốn nói về nhiều những cái áp lực mà người trẻ đang phải đối mặt trong đô thị hiện tại, song hành với những cái sự phát triển vô cùng nhanh và vượt bậc của xã hội. Thì ở trong đó.
Những cái áp lực và những khó khăn mà người trẻ đang sinh sống trong cái xã hội này cần phải vượt qua, và bởi vì họ muốn hòa nhập vào với lại những cái quy chuẩn và chuẩn mực của xã hội nên họ phải mang trên mình rất nhiều những cái mặt nạ khác nhau nhằm giải quyết nhiều những cái áp lực, và chính vì vậy.
Họ kìm nén bản thân, họ thu gọn bản thân.
Để tỏ ra mình cũng là một phần của số đông.
Và vô tình thì nó không có khiến cho họ.
Có thể phát triển được hết những cái năng lực tiềm ẩn của mình.
trường làm mở cửa đón khách đến ngày hai mươi chín tháng mười
Tại Hội Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật tp hcm.
Với nhiều tác phẩm ấn tượng khác.
Có thể kể đến Tà Lụa Tương Lai.
Của câu lạc bộ họa sĩ trẻ Hội Mỹ thuật thành phố.
Nhân phổ của Đại học Hoa Sen.
Bừng sáng thành phố của Đại học Tôn Đức Thắng. Vâng, thưa quý vị, mưa lớn, tình hình ngập lụt tại các tỉnh miền Trung đã khiến cho vấn đề giao thông đi lại của người dân.
Và khi mà nhiều tuyến đường ngập sâu, có những đoạn đập tràn nước chảy xiết là vô cùng nguy hiểm, và hơn lúc nào hết thì người dân cần phải đề cao cảnh giác, nhất là tại những tuyến đường đã được lực lượng chức năng gắn với biển cảnh báo. Việc chủ quan bất chấp di chuyển qua những khu vực nguy hiểm.
Đều có thể sẽ dẫn đến những hậu quả đáng tiếc.
Đều đã được cứu thoát.
Nhưng những hành khách trên chuyến xe này.
Chắc chắn vẫn chưa khỏi bàng hoàng.
Khi chiếc xe bị dòng nước lũ cuốn trôi.
Sự việc mới chỉ xảy ra vào 1 giờ 30 phút sáng ngày 19 tháng 10.
Tại tuyến đường Hồ Chí Minh, tỉnh Quảng Bình.
Lái xe đã lao qua gầm nước.
Dù tuyến đường đã có rào chắn.
Biển cảnh báo nguy hiểm.
Trước đó ngày 11 tháng 10.
Tại Quảng Nam, lội qua đường khi nước ngập sâu chảy xiết.
Hai vợ chồng đã tử vong do nước cuốn trôi.
Những sự việc cho thấy mức độ nguy hiểm.
Của việc lưu thông khi ngập lụt.
Điều đáng nói, hiện nay hầu hết các tỉnh miền Trung.
Đều có những tuyến đường nguy hiểm như thế.
Tại xã Quảng An, huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và đây là tuyến đường liên thôn đi vào thôn Phú Lương B.
Hiện tại thì nước ngập sâu khoảng 50-60 cm.
Và chảy khá xiết.
Không phải là phương tiện nào cũng có thể di chuyển qua đây được.
Việc lưu thông qua đoạn đường này.
Chỉ có người dân địa phương nắm rõ địa hình.
Đi trong những trường hợp thật sự cần thiết.
Thậm chí họ dùng phương tiện đặc biệt như thế này.
Khi không sử dụng được những phương tiện cơ giới thông thường.
Mọi cơ giới mà đều đi qua đoạn này thì rất nguy hiểm.
Nhưng mà đặc biệt là cái máy này nó có khác hơn tí.
Không phải chuyên dùng.
Nhưng mà nó là có thể lội nước được.
Nhưng mà trong giới hạn thôi chứ nếu sâu quá cũng được.
Thực tế người dân tại các khu vực ngập lụt.
Đều được khuyến cáo không đi ra ngoài.
Trong trường hợp không cần thiết.
Tại những tuyến đường nguy hiểm do ngập sâu.
Nước chảy xiết.
Lực lượng cảnh sát giao thông hoặc công an các xã.
Đều thiết lập những rào chắn và lắp biển cảnh báo.
Đồng thời thường xuyên tuần tra chốt chặn.
Để nhắc nhở, hướng dẫn người dân trong vấn đề lưu thông.
Bà con là hạn chế đi lại.
Và tất cả là kể cả là những người mà.
Cần việc gì mà đi mà ở trong địa phương.
Thì được, còn lại chỗ nước mà đặc biệt báo.
Và có cảnh báo nguy hiểm thì bà con không nên.
Khi mà qua lại những chỗ vùng sâu.
Mà có nước chảy thì thực chất là có.
Cái là hỗ trợ giống như vừa gậy.
Và mặc áo phao.
Và liên lạc cho những người địa phương.
Và hỏi những người địa phương ở gần đây.
Mực nước như thế nào, đi lại như thế nào.
Để đảm bảo cho tính mạng con người.
Lực lượng chức năng đã triển khai.
Các phương án để đảm bảo an toàn.
Cho người dân khi lưu thông trong tình hình.
Ngập lụt. Tuy nhiên, vấn đề.
Quan trọng là ý thức của mỗi.
Một người dân cũng như những người.
Điều khiển phương tiện giao thông.
Bởi thực tế, việc di chuyển bất chấp.
Những cảnh báo là không ít.
Và rõ ràng điều đó đồng nghĩa.
Là họ đang đánh cược.
Với tính mạng của chính mình.
Là địa bàn biên giới, nhận thức của đồng bào.
Vẫn còn hạn chế và với phương châm.
Kịp thời, nhanh chóng, chính xác.
Lực lượng công an huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh.
Trong thời gian này đã và đang đẩy nhanh tiến độ.
Thu nhập, cập nhật, chỉnh sửa.
Và kiểm tra phúc tra kết quả.
Thu thập thông tin dân cư, quyết tâm.
Hoàn thành mục tiêu theo đúng quy định đề ra.
Đồng Tâm là xã biên giới.
Của huyện Bình Liêu. Phần lớn.
Đồng bào là người dân tộc thiểu số.
Nhiều đồng bào chưa hiểu rõ tiếng phổ thông.
Để có thể hoàn thiện dữ liệu.
Dân cư, công an huyện Bình Liêu.
Động bà con tới nhà văn hóa thôn khai báo thông tin, đồng thời cũng phải.
Bố trí cán bộ công an biết tiếng đồng bào.
Giải thích rõ ràng cho bà con.
Về những trường thông tin cần thiết.
Chứng minh thư này cũ rồi.
Giờ phải ra khai báo.
Nhà mình có bao nhiêu người?
Ngày tháng năm sinh theo chứng minh thư.
Này như thế nào?
Để công an xã cho vào thông tin.
Sắp tới còn vào.
Hệ thống chung để bà con mình.
Có mã số riêng nhé.
Ngoài việc tiếp nhận thông tin.
Tại nhà văn hóa, cán bộ công an huyện.
Cũng tới tận nhà dân tuyên truyền cho bà con.
Thực hiện công tác thu thập các tài liệu liên quan.
Như chứng minh nhân dân.
Sổ hộ khẩu của các cá nhân.
Thông báo với gia đình là hôm nay.
Công an xã chúng tôi đã đến để.
Thu thập kiểm tra sổ hộ khẩu.
Và đồng thời chúng tôi thu thập thông tin.
Liên quan đến cái quốc gia dữ liệu về dân cư.
Gia đình hiện nay là.
Ở gia đình có bao nhiêu khẩu nhỉ?
Gia đình mình có 6 khẩu. Rồi, 6.
Khẩu thì chúng tôi sẽ tiến hành.
Với các phiếu thu thập theo quy định.
Chúng tôi quá trình thu thập là gặp rất nhiều khó khăn.
Đặc biệt là đối với các.
Khu vực mà đồng bào.
Không biết chữ. Và cái thứ hai.
Nên là cái lưu trữ tất cả.
Các tài liệu thông tin liên quan đến.
Thì ở các vùng đồng bào.
Là việc lưu trữ rất là.
Hạn chế giữa các thôn bản.
Giữa các hộ.
Sống là rất cách xa nhau.
Có khi gặp hàng ngày.
Một ngày chúng tôi chỉ thu thập được.
Khoảng độ là.
Một hộ.
Cho đến thời điểm này, trên địa bàn.
Toàn huyện Bình Liêu, lực lượng công an đã thu thập.
Được 100% dữ liệu công dân.
Có hộ khẩu thường trú, tạm trú trên địa bàn.
Cùng với đó, các tổ kiểm tra.
Phúc tra cũng được thành lập, bảo đảm.
Cập nhật các thông tin còn thiếu.
Hoặc chưa đúng để có thể kịp thời bổ sung.
Hiện nay thì thực hiện cái chủ trương.
Thì chúng tôi đã cử.
Một tổ công tác ở trên công huyện.
Quản lý hành chính, quản lý về trật.
Xã hội là đội chủ công.
Và huy động các lực lượng khác xuống.
Cùng với lại công an xã và chúng tôi.
Làm hình thức là cuốn chiếu.
Đến từng xã một.
Làm hết từng thôn.
Thì chúng tôi chuyển sang khác.
Đảm bảo làm sao tiến độ nhanh nhất.
Chính xác nhất.
Phục vụ cái dữ liệu.
Dân cư được đưa vào.
Toàn bộ hệ thống đúng trước thời hạn.
Của Bộ Công an đã cam kết.
Chính phủ.
Từ nơi phên dậu của Tổ quốc.
Mặc dù còn khó khăn vất vả.
Nhưng bằng sự nỗ lực, ý chí quyết tâm.
Của cán bộ chiến sĩ công an huyện Bình Liêu.
Đến thời điểm hiện tại, kết quả đạt được.
Đã tạo tiền đề căn bản cho giai đoạn nước rút.
Hoàn thành dự án thu thập dữ liệu dân cư.
Tại Quảng Ninh, phấn đấu cơ bản.
Hoàn thành xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư và cấp số định danh.
Cho công dân trong thời gian sớm nhất.